Thưa quý vị, sáng nay hơn 106.000 thí sinh vào lớp 10 ở Hà Nội sẽ làm bài thi môn toán với thời gian là 120 phút.
Đây là môn thi cuối cùng trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông không chuyên.
Vào ngày hôm qua, môn thi ngữ văn và ngoại ngữ đã diễn ra nghiêm túc, an toàn, đúng tiến độ.
Nhìn chung công tác tổ chức kỳ thi, kỷ cương trường thi được giữ vững.
Các thành viên tại các điểm thi đều thực hiện đúng quy chế để thi được giáo viên thí sinh đánh giá vừa sức nằm trong chương trình học.
Sau khi kết thúc buổi thi môn toán sáng nay, những học sinh đăng ký thi vào chuyên tiếp tục cuộc đua giành suất vào lớp 10 các trường chuyên, lớp chuyên thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vào ngày 20 tháng 6.
Tin an ninh trật tự, tham gia đánh bạc dưới hình thức binh sập sám, năm đối tượng chú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt, 6 bộ bài tay và các dụng cụ đánh bạc khác.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Hoàng Quốc còn tham gia cá độ bóng đá với đối tượng Lưu Bích Khuê, quê tỉnh Cà Mau với số tiền 16 triệu đồng.
Chiều qua, một chiếc xe container lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương theo hướng đi miền Tây khi gần tới cầu vượt số 2 thuộc địa bàn xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã lao vào giải phân cách giữa làm gãy trụ đèn.
Thùng container lật chắn ngang đường khiến cho giao thông bị ùn ứ gần 10 km.
Vụ tai nạn làm gãy.
Trụ đèn chiếu sáng và hư hỏng khoảng 10 mét hộ lan của giải phân cách giữa, rất may là không có thiệt hại về người.
Lực lượng cảnh sát giao thông đội tuần tra cao tốc số 7 đã nhanh chóng có mặt, phối hợp với đơn vị quản lý cao tốc Tp Hcm Trung Lương xử lý hiện trường, điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Đến hơn 18 h 30 phút cùng ngày, hiện trường đã được xử lý, giao thông trong khu vực trở lại bình thường.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với Chi cục Bảo vệ Môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh vừa tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường tại hộ kinh doanh Phú Lan do bà Lê Thị Lan, sinh năm 1962, ở phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra,
Đoàn kiểm tra phát hiện tại bể chứa nước thải của cơ sở có một đường ống ngầm đường kính khoảng 20 cm, có chiều dài khoảng 30 m.
Nhằm mục đích xả nước thải chưa qua xử lý vào mương thoát nước chung, sau đó chảy ra sông Ngũ Huyện Khê.